Được Bộ Công an tổ chức vào sáng ngày hôm nay, Thủ tướng Phạm Minh Chính, Chủ tịch Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số khẳng định.
Bộ Công an đã thể hiện vai trò tiên phong, nòng cốt trong chuyển đổi số quốc gia.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an thực sự đã trở thành một chiến sĩ xung kích trên mặt trận chuyển đổi số quốc gia.
Có phần tô thắm thêm truyền thống anh hùng vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Dự hội nghị có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban chuyển đổi số quốc gia cùng lãnh đạo các bộ ban ngành.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo chuyển đổi số Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Ngày chuyển đổi số quốc gia mùng 10 tháng 10 với thông điệp vì một Việt Nam hùng cường thịnh vượng.
Khẳng định quyết tâm của chính phủ lấy chuyển đổi số là định hướng phát triển đất nước trong giai đoạn mới.
Với mục tiêu lấy người dân là trung tâm phục vụ, khoa học công nghệ là phương thức thực hiện, dựa trên nền tảng các quy định của pháp luật.
Bộ Công an là đơn vị đầu tiên hưởng ứng và công bố ngày chuyển đổi số của ngành công an là ngày mười tháng 10 hàng năm.
Đây là sự kiện khẳng định quyết tâm chính trị và sự tiên phong đi đầu của lực lượng công an nhân dân trong tiến trình chuyển đổi số quốc gia.
Đồng thời truyền tải thông điệp đổi mới, sáng tạo, đột phá.
Trong thực hiện công cuộc chuyển đổi số quốc gia. Bộ Công an đã thành lập các ban chỉ đạo ở các cấp công an, từ bộ đến công an các địa phương.
Ban hành chương trình chuyển đổi số trong Công an Nhân dân đến năm 2025, định hướng đến năm 2030.
Và ban hành kế hoạch hoạt động cụ thể cho từng năm để thống nhất triển khai thực hiện trong toàn lực lượng.
Năm 2022, Bộ Công an đã ban hành kế hoạch chuyển đổi số, đặt ra 7 nhóm lĩnh vực công tác với 32 nhiệm vụ cụ thể.
Kết quả thực hiện trong 9 tháng năm 2022 đã đạt được nhiều thành tựu tích cực trên các lĩnh vực.
Hoàn thành cung cấp 192 trên 227 dịch vụ công thuộc thẩm quyền giải quyết của ngành công an trên Cổng Dịch vụ Công Quốc gia và Cổng Dịch vụ Công Bộ Công an.
Nhiều dịch vụ công trực tuyến của ngành công an đã nhận được sự hưởng ứng của nhân dân như đăng ký lưu trú, cấp hộ chiếu phổ thông, đăng ký phương tiện giao thông đến công an cấp xã.
Đặc biệt, trong ứng dụng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và căn cước công dân, lực lượng công an đã cung cấp cho người dân nhiều tiện ích rất thiết thực về định danh nhân thân, sử dụng dịch vụ y tế, giáo dục, thanh toán không dùng tiền mặt.
Và trong thời gian tới sẽ tiếp tục cung cấp thêm nhiều tiện ích khác phục vụ cho đời sống của người dân, góp phần xây dựng công dân số, xã hội số, nền kinh tế số.
Nhấn mạnh chuyển đổi số là xu thế tất yếu, đòi hỏi khách quan của sự phát triển và được xác định là yêu cầu bắt buộc để xây dựng Việt Nam trở thành quốc gia số, phát triển.
và thịnh vượng. Thủ tướng Phạm Minh Chính đánh giá cao việc Bộ Công an lấy ngày 10 tháng 10 hàng năm là ngày chuyển đổi số của ngành công an. Toàn thể các đồng chí nhằm góp phần đổi mới sáng tạo, đột phá trong tiến trình chuyển đổi số của ngành công an. Chuyển đổi là một quá trình khó khăn và chuyển đổi số thì lại càng khó khăn vì nó phải đáp ứng các cái yêu cầu điều kiện, cơ sở vật chất, rồi phương tiện, thiết bị kỹ thuật và cả tư duy, phương pháp luận và cách làm. Thời gian qua, Bộ Công an đã quyết liệt hành.
Động khẳng định vai trò tiên phong, nòng cốt và quyết tâm chính trị trong quá trình chuyển đổi số. Công tác quản lý dân cư đặc biệt thể hiện qua việc triển khai đề án 06.
Một nhiệm vụ quan trọng, phức tạp, có tính lan tỏa cao, lợi ích thiết thực, hiệu quả, phục vụ chuyển đổi số quốc gia, phục vụ nhân dân, nhưng cũng rất khó.
Nhiệm vụ triển khai chuyển đổi số quốc gia là công việc rất lớn, rất chiến lược, nhưng phải bắt đầu bằng những hành động cụ thể, mục tiêu cụ thể.
Làm việc nào dứt điểm việc đó.
Thủ tướng khẳng định việc ngành công an tổ chức hội nghị về chuyển đổi số chỉ là những bước đầu, còn rất nhiều việc phải làm phía trước.
Bộ Công an cần quyết tâm cao hơn, nỗ lực lớn hơn, tiếp tục thực hiện tốt vai trò thường trực trong tổ chức triển khai đề án 06 của Chính phủ.
Ứng dụng hiệu quả hệ thống định danh và xác thực điện tử phục vụ giải quyết thủ tục hành chính trên môi trường điện tử.
Phối hợp chặt chẽ với các bộ ngành liên quan đẩy nhanh quá trình kết nối, chia sẻ dữ liệu giữa cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư với Cổng Dịch vụ Công quốc gia.
Hệ thống thông tin giải quyết thủ tục hành chính của bộ, ngành, địa phương.
Đẩy nhanh tiến độ, nâng cao chất lượng cung cấp dịch vụ công trực tuyến cho người dân, đồng thời đẩy mạnh tuyên truyền để người dân hiểu, đồng thuận và tham gia cùng với chúng ta.
Lấy người dân làm trung tâm, làm chủ thể.
Mọi cái chính sách này phải hướng đến người dân.
Và người dân phải tham gia để thực hiện thì cái chính sách pháp luật đấy mới thành công.
Các dịch vụ hành chính của ngành công an là những dịch vụ rất gần gũi, sát thực với người dân, số lượng thực hiện lớn nên Bộ Công an cần phát huy tính tiên phong để tạo ra sức lan tỏa lớn.
Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Công an tiếp tục phối hợp chặt chẽ với Bộ Thông tin và Truyền thông và các bộ ngành liên quan tham mưu chính phủ về quy mô, quy trình thủ tục xây dựng trung tâm dữ liệu lớn quốc gia.
Bảo đảm tuyệt đối an ninh mạng, an toàn thông tin cho các hệ thống thông tin các bộ, ban, ngành, địa phương, nhất là các hệ thống kết nối phục vụ chuyển đổi số quốc gia.
Nghiên cứu ứng dụng công nghệ số và các sản phẩm của cuộc cách mạng khoa học lần thứ tư trong công tác nghiệp vụ ngành công an.
Đáp ứng yêu cầu quản trị xã hội thông minh theo chức năng quản lý nhà nước về an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội của lực lượng công an.
Sáng nay tại nhà Quốc hội, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội.
Vương Đình Huệ, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã khai mạc phiên họp thứ 16.
Dự kiến phiên họp sẽ diễn ra trong 3 ngày làm việc.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ xem xét cho ý kiến về 11 nội dung quan trọng.
Khai mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đề nghị các ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Quán triệt tinh thần kết luận của Hội nghị Trung ương 6 khóa 13.
Căn cứ tình hình thực tiễn, kết quả Diễn đàn Kinh tế Xã hội Việt Nam năm 2000.
Cập nhật tình hình trong nước và quốc tế để cho ý kiến, đánh giá về những kết quả, thành tựu nổi trội của năm 2022.
Tại phiên họp này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng xem xét một số nội dung Chính phủ đề xuất bổ sung.
Việc thực hiện nghị quyết số 30 2021 QH15 về kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 15.
Kết quả về công tác thực hiện nhiệm vụ kép vừa phòng chống dịch có hiệu quả.
Vừa hỗ trợ người dân, doanh nghiệp và phục hồi phát triển sản xuất kinh doanh.
Cho ý kiến về giải pháp xử lý vướng mắc.
Bất cập tại một số trạm thu phí dự án BOT.
Cho ý kiến về dự thảo nghị quyết của Quốc hội về thí điểm cấp quyền lựa chọn sử dụng biển số ô tô thông qua đấu giá.
Nếu đủ điều kiện, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ trình Quốc hội cho ý kiến, xem xét, thông qua theo quy trình một kỳ họp.
Nhân dịp kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống ngành xuất bản in và phát hành sách Việt Nam.
Vào sáng ngày hôm nay, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình.
Huệ đã chủ trì buổi gặp mặt các đại diện tiêu biểu ngành xuất bản, in và phát hành sách.
Cùng dự buổi gặp mặt có đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đại diện một số cơ quan của Quốc hội, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Tại buổi gặp mặt, các đại biểu đã cùng nhau ôn lại chặng đường 70 năm lịch sử của ngành xuất bản, in và phát hành sách Việt Nam.
Cùng với đó là một số nhận định về thực tiễn công tác phát triển ngành xuất bản, in và phát hành sách trong giai đoạn hiện nay.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ biểu dương những thành tựu xuất sắc của ngành xuất bản, in và phát hành sách Việt Nam suốt 70 năm qua.
Nhấn mạnh Đại hội 13 của Đảng đã đề ra nhiệm vụ sắp xếp ngành xuất bản, in và phát hành theo hướng tinh gọn, chất lượng, hiện đại hóa.
Trong số 23 sĩ quan được đào tạo, huấn luyện, đăng ký ứng tuyển.
Đến nay, Bộ Công an Việt Nam có 8 sĩ quan được Liên Hợp Quốc kiểm tra.
Và đặt yêu cầu về tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình.
Ngày hôm nay 10 tháng 10, các đơn vị thuộc Công an thành phố Hà Nội.
Tổ chức diễn tập phương án chữa cháy, tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Tại trường Đại học Y tế Cộng đồng, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Là cơ sở trọng điểm về phòng cháy chữa cháy, tập trung đông người.
Khi xảy ra sự cố tại đây, nguy cơ ngạt khói, sập đổ cấu kiện công trình.
Rất dễ gây hậu quả lớn về người và tài sản.
Giả định tình huống đám cháy xuất phát từ khu vực phòng khám tầng 3 của tòa nhà.
Kèm theo nhiều khói, khí độc và nổ lớn.
Tại thời điểm xảy ra cháy, trong cơ sở có khoảng 500 người đang có mặt.
Theo phương án, đội phòng cháy chữa cháy cơ sở đã tiến hành hướng dẫn cán bộ.
Nhân viên sơ tán kịp thời, triển khai huy động phương tiện trang bị tại chỗ.
Phối hợp cùng lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hà Nội.
Trong công tác chữa cháy, cứu nạn cứu hộ và chống cháy lan ra khu vực lân cận.
Thông qua việc thực tập phương án, các lực lượng tham gia phối hợp đã rút ra nhiều kinh nghiệm.
Trong hướng dẫn bố trí lối thoát nạn tại các khu vực tập trung đông người.
Việc triển khai kỹ chiến thuật chữa cháy linh hoạt, hiệu quả.
Cũng như công tác hỗ trợ đảm bảo giao thông, an ninh khu vực tòa nhà nơi xảy ra sự cố.
Cũng theo cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hà Nội, thực tế có đến gần 50.
Các vụ cháy được xử lý kịp thời nhờ có sự tham gia hỗ trợ.
Từ các đội phòng cháy chữa cháy cơ sở, lực lượng dân phòng tại các địa bàn dân cư.
Do đó, việc thường xuyên tổ chức, tuyên truyền, huấn luyện, thực tập phương án.
Có vai trò rất quan trọng để duy trì hiệu quả công tác phòng cháy chữa cháy.
Với phương châm 4 tại chỗ.
Thưa quý vị, cách đây tròn 68 năm, ngày 10 tháng 10 đã ghi một dấu mốc quan trọng.
Trong lịch sử cách mạng Việt Nam, ngày giải phóng thủ đô.
Từ thời khắc lịch sử trọng đại ấy đến nay, Hà Nội và cả nước đã cùng nhau đi lên.
Với những bước chuyển mình quan trọng cùng những thành tựu đạt được rất to lớn.
Trên tất cả các lĩnh vực.
Gần 7 thập kỷ đã đi qua, những ngày tháng lịch sử hào hùng của các cán bộ chiến sĩ lực lượng.
Công an thành phố Hà Nội ngày ấy cùng những nhiệm vụ trong suốt thời gian tiếp quản thủ đô.
Đã trở thành những ký ức đặc biệt.
Việc hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Của thành phố Hà Nội sau ngày giải phóng đã tạo tiền đề vững chắc, góp phần giữ vững ổn định chính trị.
Tạo môi trường hòa bình, ổn định để xây dựng và phát triển thủ đô.
Đại tá Đào Đức Ninh, nguyên trưởng công an quận Hoàn Kiếm.
Ông là một trong những chiến sĩ công an viên hộ tịch đầu tiên của Công an Hà Nội.
Sau ngày tiếp quản, yêu cầu đặt ra là phải bảo đảm an ninh chính trị và trật tự xã hội của thành phố.
Bởi vậy, công tác quản lý nhân khẩu, hộ khẩu của lực lượng công an.
Thời điểm đó càng đòi hỏi phải khẩn trương, gấp rút hơn bao giờ hết.
Vì Hà Nội ta sau khi tiếp quản thì chưa nắm được là toàn thành phố này.
Cái cơ cấu dân số Hà Nội ra sao?
Thế thì Hà Nội lúc bây giờ đã thực hiện một chủ trương rất lớn.
Là tổ chức đăng ký hộ khẩu.
Chúng tôi có trách nhiệm hướng dẫn cho người dân kê khai.
Cho đạt yêu cầu.
Của các cái tiết mục đã hướng dẫn trong đó.
Nhưng mà sau đó để cho hoàn thiện thì lại phải đối chiếu.
Tức là lại phải gặp lại người ta, hỏi lại.
Để xem là những cái lời khai ấy có điều gì phải chỉnh lý.
Đấy, cho nó đúng.
Bằng cách làm cụ thể, đi đến từng hộ, hướng dẫn nhân dân kê khai hộ khẩu.
Chú trọng những hộ trọng điểm, lập hồ sơ xác minh lý lịch từng người.
Chỉ sau thời gian ngắn, Đại tá Đào Đức Ninh.

Khi đó đã hoàn thành công tác nhân hộ khẩu.
Lực lượng công an Hà Nội là cái lực lượng trực tiếp bám địa bàn.
Bám sát dân.
Để đảm bảo cuộc sống bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.
Cho nên là cũng phối hợp với cái lực lượng của Bộ Công an.
Chính xác của Bộ Công an.
Tổ chức cái việc kiểm tra.
Thế rồi đánh giá cái tình hình an ninh trật tự.
Nhất là ở những cái cơ sở, những cái địa bàn.
Mà thực dân Pháp có cái âm mưu phá hoại như là nhà.
Máy đèn, nhà máy điện, nhà máy nước, rồi bệnh viện.
Rồi là các cái công xưởng, các cái nhà xưởng.
Thì có thể nói là đây cũng là một cái việc.
Mà Công đoàn Hà Nội cũng đã đóng góp ngay sau cái ngày tiếp quản.
Rất là thành công.
Năm đã trôi qua.
Lực lượng công an thành phố Hà Nội.
Đã có những bước tiến mới.
Trong công tác quản lý cư trú, ứng dụng công nghệ hiện đại.
Mặc dù vậy, để có được cơ sở dữ liệu dân cư hiện nay.
Thì việc thu thập, xử lý thông tin.
Nhân khẩu, hộ khẩu.
Từ những ngày sau giải phóng.
Chính là nền móng quan trọng.
Mỗi một thời kỳ quản lý nhà nước.
Cái sự phát triển của công nghệ.
Thì có những bước quản lý khác.
Nó làm sao nó giản tiện cho dân hơn.
Nó nhanh chóng hơn.
Nó đỡ phiền hà dân hơn.
Tựu chung lại là cái việc đăng ký hộ khẩu đầu tiên.
Để nắm quản lý thành phố.
Đó là làm cái nền móng.
Cho không phải chỉ cho ngành công an.
Mà cho các mặt quản lý xã hội của thành phố.
Hà Nội đang ngày một giàu đẹp, văn minh, hiện đại.
Thế nhưng ký ức về thủ đô anh hùng.
Vẫn còn mãi với thời gian.
Trong đó, những hình ảnh.
Và cả những kỷ vật quý giá.
Được lưu giữ về lực lượng công an.
Trong những ngày tiếp quản thủ đô.
Là minh chứng để những thế hệ hôm nay.
Cảm nhận được niềm tự hào.
Ghi nhớ và biết ơn.
Những người đã ngã xuống.
Vì độc.

Tự do của.